Ngay sau khi thông tin thuế nhập khẩu ô tô giảm còn 30% trong nửa đầu tháng 1 năm 2000.
Số lượng và giá trị nhập khẩu xe ô tô con đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ.
Theo Tổng cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 1, Việt Nam nhập khẩu tổng cộng 4.900 chiếc ô tô.
Giá trị tương đương 116 triệu đô la Mỹ, con số này gấp hơn hai lần so với cùng kỳ năm 2017.
Cả về số lượng và giá trị nhập khẩu.
Trong đó riêng xe 9 chỗ ngồi trở xuống có sự tăng trưởng đột biến, gấp hơn 3 lần so với nửa đầu tháng 1 năm 2000.
Diễn biến này được nhận định là do quy định về mức thuế mới chính thức có hiệu lực.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017. Theo đó, trong giai đoạn từ 2016 tới 2020.
Mặt hàng ô tô được nhập khẩu từ các quốc gia ASEAN sẽ hưởng mức thuế xuất 30.
Giảm 10% so với mức thuế được áp dụng trước đó.